Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà vừa phối hợp với các cơ quan chức năng ở tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tổ chức tiêu hủy 275 tấn hải sản bị nhiễm độc cadimi và phenol trên địa bàn.
Các lực lượng chức năng ở Hà Tĩnh đã bốc rỡ toàn bộ số hải sản không bảo đảm an toàn.
Tại các cơ sở đã niêm phong trước đó ở Lộc Hà đến bãi rác cụm công nghiệp Lộc Hà.
Tại xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh để tiêu hủy theo hình thức chôn lấp đất.
Giải vôi và phun thuốc khử khuẩn chloramin B.
Toàn bộ số hải sản được đưa đi tiêu hủy lần này có khối lượng 275 tấn.
Đây là những sản phẩm hải sản được phát hiện nhiễm độc và niêm phong từ tháng 10 năm 2016.
Khi có kết quả xét nghiệm phân tích của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm Trung ương.
Trước sự giám sát nghiêm ngặt của lực lượng chức năng.
Theo công văn số 373 TP VPCP ngày 16 tháng 11 năm 2016 của Văn phòng Chính phủ.
về các giải pháp ổn định đời sống và sản xuất kinh doanh cho nhân.
Dân bốn tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường.
Toàn bộ hải sản bị nhiễm độc không bảo đảm an toàn thực phẩm.
Buộc tiêu hủy nói trên sẽ được bồi thường 100% giá trị.